Theo Tổng cục Du lịch Việt Nam, Tổ chức Du lịch Thế giới vừa công bố danh sách các quốc gia đón khách quốc tế nhiều nhất trong năm 2019.
Theo đó, thì Việt Nam đứng thứ 7 về tốc độ tăng trưởng khách quốc tế, tăng 16,2% so với năm.
Kết quả này rất đáng ghi nhận trong bối cảnh năm 2019 kinh tế thế giới tăng chậm lại.
Theo số liệu thống kê mới nhất của Tổ chức Du lịch Thế giới, lượng khách quốc tế toàn cầu năm 2019 đạt 1,5 tỷ lượt, tăng 3,8% so với năm hai nghìn.
Năm 2019, Việt Nam đón hơn 18 triệu lượt khách quốc tế.
Sự tăng trưởng của du lịch Việt Nam cũng góp phần vào sự tăng trưởng chung của khu vực Đông Nam Á và châu Á Thái Bình Dương.
Năm 2019, lượng khách quốc tế đến châu Á Thái Bình Dương tăng 4,6%, cao thứ hai thế giới sau khu vực Trung Đông.
Riêng khu vực Đông Nam Á.